Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra hiện trường vụ án.
Tại một quán nhậu trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Khoảng giờ ngày hôm nay 12 tháng 5, mâu thuẫn xảy ra giữa một nhóm người ở một quán nhậu trên đường Phạm Văn Đồng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Lúc này, một số người trong quán cầm ly ghế ném vào ô tô hạng sang màu trắng. Chạy hả?
Người tài xế xe tên Phạm Văn Nam, sinh năm 1979, chú Kim Sơn, Ninh Bình, điều khiển ô tô lao lên lề, xoay vòng để truy đuổi theo những người đang ném ly về phía mình.
Sau khi xoay nhiều vòng, chiếc ô tô màu trắng đâm trúng một người đàn ông tên Hà Xuân Hải, sinh năm 1979, trú tại khu phố 3, phường Đức Thắng, Phan Thiết, làm người này ngã gục tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo một số nhân chứng, khi ô tô vừa tấp vào trước quán nhậu thì có nhóm người đi xe máy đến.
Sau đó hai bên xảy ra đánh nhau.
Tài xế lên ô tô lao vào xe máy của nhóm kia và lái xe lao lên lề xoay vòng để truy đuổi rồi xảy ra việc cán chết người.
Công an tỉnh Bình Thuận bước đầu đã xác định được nghi phạm lái ô tô đâm chết người và tiếp tục điều tra làm rõ.